Là địa phương thường xuyên phải hứng chịu nhiều thiên tai, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Với tinh thần 4 tại chỗ, tỉnh Lào Cai đang tích cực chủ động triển khai các phương án phòng ngừa.
Kịp thời ứng phó với thiên tai.
Đây là ngôi nhà cũ mà gia đình anh Lò Văn Dương đã ở trước đây.
Mặc dù được xây dựng kiên cố vững chắc nhưng do nằm trong khu vực sạt lở, nguy hiểm.
Nên gia đình anh Dương đã được chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng vận động.
Bố trí quỹ đất để di chuyển sang khu vực khác bảo đảm an toàn. Cho đến năm 2020 thì bắt đầu có cái dấu hiệu là mưa nhiều và đồng thời là về cái địa hình núi ấy thì nó sạt lở gây bất chợt.
Hiện Lào Cai đang bước vào giai đoạn cao điểm mưa lũ, do đó địa phương đã tổ chức ra soát.
Các hộ dân đang sinh sống trong vùng nguy hiểm để bố trí di chuyển kịp thời.
Cùng với đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Xây dựng các phương án và tổ chức diễn tập để củng cố thực hành kỹ năng ứng phó khi thiên tai xảy ra.
Chúng tôi thấy phát huy tốt nhất đó là lực lượng tại chỗ và cơ sở là chính.
Thành công hay không, kết quả có đem lại như mong muốn hay không.
Đó là sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Trong đó đặc biệt quan trọng đó là sự chủ động và sự hiểu biết của người dân.
Cũng như là tính tích cực của người dân tham gia trong cái công tác phòng chống thiên tai.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tỉnh Lào Cai đã sơ tán bố trí chỗ ở mới cho hàng trăm hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tiến hành theo dõi, khoanh vùng các địa điểm có nguy cơ xảy ra sạt lở để có giải pháp xử lý kịp thời.
Song song với đó, các biện pháp về phòng chống thiên tai cũng được các cấp và ngành chức năng triển khai quyết liệt.
Đồng bộ, có hiệu quả nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và nhân dân.